Đã bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang. Đến nhà con nợ khống chế cướp tài sản, bốn đối tượng là Nguyễn Thanh Tâm, Mai Thị Minh Đan, Nguyễn Ngọc Chiến và Nguyễn Văn Thêm đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tuyên phạt tổng cộng 43 năm tù giam. Theo cáo trạng, Kiều ngụ tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước có nợ Tâm số tiền là 350 triệu đồng. Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 3 tháng 5 năm 2020, khi biết Kiều đang ở quán tạp hóa.
Tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, Tâm chở các đối tượng còn lại đến tìm Kiều lấy tiền.
Đến nơi, Tâm vào bếp lấy hai con dao kề vào cổ Kiều, đánh đập và yêu cầu đưa tiền.
Kiều hoảng sợ lấy khoảng 5,5 triệu đồng đưa cho Tâm.
Tiếp tục đập phá tủ gỗ trong phòng của Kiều, Tâm phát hiện một túi xách có nhiều tiền mặt và vàng.
Tổng trị giá hơn 705 triệu đồng. Sau khi lấy được túi xách này, cả nhóm lên xe bỏ chạy.
Vào ngày 5 tháng 5 năm 2020 đến ngày 7 tháng 5 năm 2020, Tâm, Đan, Thêm lần lượt đến cơ quan công an đầu thú.
Đến ngày bảy tháng 6 năm 2020, Chiến bị công an bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo với tổng mức án 43 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện và tạm giữ một số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật.
Và phân bón hết hạn sử dụng không rõ nguồn gốc tại một hộ kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn huyện biên giới An Phú.
Trước đó tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật Út Bia tại xã Nhân Hội, huyện An Phú do ông Trình Văn Bia làm chủ.
Tổ công tác phát hiện tại cửa hàng có hơn 1.700 chai gói thuốc bảo vệ thực vật, phân bón đã hết thời hạn sử dụng.
Trên 500 chai gói thuốc bảo vệ thực vật và phân bón không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tổng trị giá hàng hóa khoảng 250 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số thuốc bảo vệ thực vật trên và bàn giao vụ việc cho công an huyện An Phú tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.